Thành viên của Ngân hàng Thế giới. Thưa quý vị, nhân chuyến thăm chính thức của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tới Vương quốc Bỉ, hai bên đã ra tuyên bố chung.
Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu toàn văn của tuyên bố chung.
Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Đã thăm và làm việc chính thức tại Vương quốc Bỉ từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 10 năm 2015.
Trong khuôn khổ của chuyến thăm, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm.
Với Thủ tướng Charles Michel, tiếp kiến nhà vua Philip, hội kiến Chủ tịch Hạ viện Siegfried Brecht.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã tiếp xúc với chính quyền vùng Flanders và vùng Wallonie.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Bỉ.
Tại hội đàm, hai thủ tướng đã hoan nghênh những bước phát triển liên tục và tích cực trong quan hệ song phương.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tiếp tục mở rộng và làm sâu sắc hơn mối quan hệ trong các lĩnh vực.
Như đối ngoại và hợp tác kinh tế xã hội, thương mại, giáo dục và khoa học.
Hai thủ tướng cũng đã thảo luận về các vấn đề quốc tế và khu vực hai bên cùng quan tâm.
Trong bối cảnh trước thềm hội nghị cấp cao ASEM lần thứ 12 tại Bruxelles từ ngày 18 đến ngày 19 tháng 10 năm 2015.
Hai thủ tướng tái khẳng định sự phối hợp chặt chẽ giữa hai bên trong hợp tác tại ASEM.
Hai thủ tướng khẳng định vai trò trung tâm của Liên Hợp Quốc vì hòa bình, an ninh quốc tế và phát triển bền vững.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định gắn bó với hiến chương của Liên Hợp Quốc và nhất trí tiếp tục những nỗ lực chung.
Nhằm thúc đẩy chủ nghĩa đa phương hiệu quả dựa trên sự tôn trọng lẫn nhau, bình đẳng và công bằng.
Hai thủ tướng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thúc đẩy và bảo vệ quyền con người và các quyền tự do cơ bản.
Phù hợp với Hiến chương Liên Hợp Quốc, tuyên ngôn về quyền con người và cam kết quốc tế mà hai bên đã tham gia.
Việt Nam chúc mừng Bỉ được bầu là thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, nhiệm kỳ 2000.
Bỉ tái khẳng định ủng hộ Việt Nam là thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, nhiệm kỳ 2000.
Hai bên cam kết thúc đẩy hợp tác trong các khuôn khổ đa phương.
Hai thủ tướng khẳng định cần duy trì thường xuyên trao đổi đoàn và tiếp xúc ở tất cả các cấp.
Hai bên nhắc lại tầm quan trọng tổ chức họp định kỳ.
Các cơ chế tham vấn như Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Bỉ về hợp tác kinh tế.
Hai bên đang tích cực phối hợp triển khai các kết quả đã đạt được tại khóa họp thứ tư của Ủy ban hỗn hợp.
Đã diễn ra vào tháng 11 năm 2017 tại Việt Nam và chuẩn bị tốt cho kỳ họp lần thứ 5 dự kiến sẽ diễn ra vào năm 2019 tại Bỉ.
Hai thủ tướng hoan nghênh việc ký bản ghi nhớ về thiết lập cơ chế tham vấn chính trị giữa Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Và Bộ Ngoại giao, Ngoại thương và Hợp tác Phát triển Vương quốc Bỉ.
Kỳ họp đầu tiên sẽ được tổ chức đồng thời với kỳ họp tới của Ủy ban hỗn hợp.
Hai thủ tướng bày tỏ vui mừng trước những tiến triển quan trọng và mong muốn tăng cường hợp tác trong quan hệ kinh tế và thương mại giữa hai nước.
Tạo môi trường an toàn, công bằng và thuận lợi cho doanh nghiệp hai nước kết nối đối tác, đầu tư và trao đổi.
Đặc biệt trong các lĩnh vực mà hai nước có thế mạnh và tiềm năng như hậu cần cảng biển và vận tải biển, công nghệ môi trường và năng lượng tái tạo.
Hai bên khẳng định tầm quan trọng của việc thúc đẩy thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và Bỉ trong khuôn khổ Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Và bày tỏ mong muốn EVFTA sẽ được ký kết và phê chuẩn trong thời gian sớm nhất.
Hai bên đặc biệt nhấn mạnh tầm quan trọng của chương trình phát triển bền vững là lĩnh vực mà Bỉ đã có bề dày kinh nghiệm trong hợp tác với Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn chính quyền Bỉ về sự hỗ trợ và giúp đỡ dành cho Việt Nam.
Trong 41 năm qua. Thông qua hợp tác phát triển, đánh giá cao việc triển khai hiệu quả các chương trình hợp tác định hướng.
Và các chương trình dự án trong khuôn khổ Annabelle và FinExpo, cũng như thông qua các tổ chức phi chính phủ.
Hai thủ tướng nhất trí trong thời gian tới cùng nghiên cứu các mô hình hợp tác mới, mở rộng sang nhiều lĩnh vực khác.
Và giữa nhiều đối tác đa dạng hơn, như hợp tác trực tiếp giữa các trường đại học, viện nghiên cứu và hợp tác vùng.
Hai thủ tướng hoan nghênh các nỗ lực nhằm tạo ra khuôn khổ mới về việc tài trợ ưu đãi các dự án hợp tác phát triển.
Nhận thấy lĩnh vực nông nghiệp là mảng hợp tác phong phú, đa dạng và đầy tiềm năng, hai nhà lãnh đạo nhất trí ủng hộ sự tham gia.
Của các đối tác của hai bên, cấp liên bang và cấp vùng, trường đại học, trung tâm nghiên cứu, các tổ chức cá nhân trong việc soạn thảo.
Và triển khai mối quan hệ đối tác đa dạng. Hai thủ tướng hoan nghênh việc ký hiệp định đối tác chiến lược trong lĩnh vực nông nghiệp.
Trên tinh thần đó, hai thủ tướng hoan nghênh bản ghi nhớ về hợp tác nâng cao năng lực vệ sinh an toàn thực phẩm giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Với cơ quan liên bang về an toàn thực phẩm Bỉ được ký nhân dịp chuyến thăm này.
Hai nhà lãnh đạo hoan nghênh sự hợp tác và các kết quả thiết thực trong lĩnh vực nghiên cứu khoa học giữa hai nước.
Những chương trình nghiên cứu và dự án được triển khai giữa cơ quan định hướng chính sách nghiên cứu của Bỉ, Belspo, với các đối tác Việt Nam và thông qua hợp tác đại học.
Phía Bỉ khẳng định mong muốn tăng cường quan hệ hợp tác này, đặc biệt thông qua sự ủng hộ của chính quyền liên bang đối với các kế hoạch 5 năm của cơ quan nghiên cứu và đào tạo đại học.
Và Hội đồng Liên trưởng Đại học vùng Flanders và Viện Y học nhiệt đới Anvers.
Hai thủ tướng bày tỏ quan tâm về dự án thành lập trường Đại học châu Âu về quản lý tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Trường đại học này sẽ dựa vào kết quả 23 năm hợp tác đào tạo quản lý của trường Kinh doanh Quản trị và Kinh tế Solvay.
Hai thủ tướng khẳng định hợp tác trong lĩnh vực văn hóa và giáo dục đào tạo giữa hai nước là phong phú và đa dạng, thể hiện sức sống trong quan hệ giữa Việt Nam và chính quyền các cộng đồng của Bỉ.
Lãnh đạo hai nước khẳng định tăng cường hợp tác, phối hợp quan điểm tại các diễn đàn đa phương, ủng hộ nỗ lực chung của cộng đồng quốc tế nhằm thúc đẩy chủ nghĩa đa phương hiệu quả.
Tự do hóa thương mại, liên kết kinh tế và sự gia nhập của các nước đang phát triển vào nền kinh tế thế giới.
Với vai trò của Việt Nam trong Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN và của Bỉ trong Liên minh châu Âu EU, Việt Nam và Bỉ cùng nỗ lực để thúc đẩy những cam kết của EU với khu vực.
Thông qua các tiến trình do ASEAN dẫn dắt, đồng thời hoan nghênh sự phát.
Triển tích cực trong quan hệ EU ASEAN. 12. Việt Nam và Bỉ sẽ cùng phối hợp để tăng cường quan hệ giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu, đặc biệt trong khuôn khổ triển khai Hiệp định Đối tác và Hợp tác PCA.
Hai bên ủng hộ những nỗ lực xây dựng cộng đồng ASEAN vững mạnh, thịnh vượng và thượng tôn pháp luật, khẳng định vai trò tích cực của ASEAN trong thúc đẩy hợp tác quốc tế.
Trong đó có hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn tự do hàng hải và hàng không trên biển.
Cũng như giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp.
Hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Luật Biển năm một nghìn.
Hai bên tái khẳng định ủng hộ nỗ lực của ASEAN và của Trung Quốc trong việc thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông, DOC.
Và sớm thông qua Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC hiệu quả, phù hợp với luật pháp của quốc tế.
Hai thủ tướng bày tỏ tin tưởng những kết quả tích cực trong chuyến thăm sẽ mở ra một giai đoạn phát triển mới trong quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt.
Giữa Việt Nam và Bỉ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trân trọng mời Thủ tướng Bỉ thăm Việt Nam vào thời gian thích hợp.
Thủ tướng Charles Michel đã vui vẻ nhận lời. Hết tuyên bố chung. Thưa quý vị.
Tiếp tục chuyến thăm chính thức Vương quốc Bỉ, chiều nay theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp nguyên Bộ trưởng Ngoại giao Bỉ.
Chủ tịch nhóm các nghị sĩ Đảng Dân Chủ Thiên Chúa Giáo Thượng viện Bỉ, ông Steven Vanackere.
Người đã có nhiều đóng góp vào việc thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nam và Bỉ.
Đánh giá cao sự đóng góp của ông Steven Vanackere đối với quan hệ Việt Nam Bỉ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Hai bên đã có cuộc hội đàm tốt đẹp để trao đổi các biện pháp tăng cường hợp tác thời gian tới.
Trong đó có việc thúc đẩy sớm ký kết Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Cho rằng nguyên Bộ trưởng Ngoại giao Bỉ là người có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực này.
Thủ tướng mong muốn nhận được sự hợp tác, hỗ trợ từ ông Steven Vanackere.
Về phần mình, nguyên Bộ trưởng Ngoại giao Bỉ khẳng định.
Sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam để đạt kết quả tốt nhất.
Đồng thời cho biết Việt Nam cần tăng cường cung cấp thông tin về các thành tựu.
Nỗ lực của mình trong phát triển kinh tế xã hội với một chính phủ cởi mở đang tích cực cải cách.
Hai bên nhất trí cho rằng dư địa phát triển hợp tác giữa hai nước còn rất lớn.
Trong đó có lĩnh vực công nghiệp chế biến, nông nghiệp.
Việt Nam sẵn sàng mở cửa nhập khẩu các sản phẩm thế mạnh của Bỉ.
Cho rằng việc Ủy ban châu Âu thông qua Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Là một tin vui, Thủ tướng nêu rõ hiệp định này có lợi cho cả EU và Việt Nam.
Mang lại lợi ích cho người dân hai bên.
Đồng thời khẳng định quan điểm Việt Nam tích cực hội nhập quốc tế.
Và sẽ tiếp tục nỗ lực không ngừng trên con đường này.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức họp báo.
Về dự kiến chương trình kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Đồng chí Nguyễn Hạnh Phúc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng thư ký, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Chủ trì buổi họp báo.
Tại buổi họp báo, ông Nguyễn Hạnh Phúc cho biết dự kiến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Sẽ diễn ra trong 24 ngày, khai mạc vào ngày 22 tháng 10, bế mạc vào ngày 21 tháng 11.
Quốc hội sẽ dành khoảng 9 ngày rưỡi để xem xét thông qua 9 dự án luật.
Một dự thảo nghị quyết và cho ý kiến về 6 dự án luật khác.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ tiến hành lấy phiếu tín nhiệm.
Đối với những người giữ các chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Trừ Chủ tịch nước và Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông mới được Quốc hội bầu.
Do chưa đủ thời gian lấy phiếu.
Hoạt động này sẽ được tiến hành trước phiên họp chất vấn.
Để bảo đảm sự bình đẳng giữa những người được lấy phiếu tín nhiệm.
Vì Quốc hội chỉ xem xét chất vấn một số bộ trưởng.
Có nội dung trong nghị quyết chất vấn từ đầu nhiệm kỳ đến kỳ họp thứ.
Khi chất vấn thì chỉ có chất vấn.
Một số thành viên Chính phủ mà có nội dung trong nghị quyết chuyên đề.
Và nghị quyết giám sát và chất vấn của Quốc hội thôi.
Còn một số thành viên chính phủ khác thì lại không có nội dung đó thì không chất vấn.
Thế mà nếu chúng ta chất vấn trước ta hiểu vậy thì tại sao lại một số thành viên chất vấn?
Chất vấn thì nó sẽ có những cái mà cũng có những cái nội dung thì tốt nhưng có nội dung chưa tốt, vân vân.
Thì đánh giá nó không công bằng.
Trong cái số các một số thành viên chính phủ khác thì không được chất vấn.
Vì thế ta lấy trước thì nó rất công bằng.
Là đánh giá, vì mà đánh giá này thì không phải chỉ dựa.
Đánh giá này đã dựa vào cả một quá trình theo dõi từ đầu nhiệm kỳ và đến giữa nhiệm kỳ.
Mà đại biểu chắc chắn là sẽ hiểu hết thành viên chính phủ nào.
Hay là ủy viên thường vụ nào làm tốt hay không tốt.
Hay là thế nào, hiệu quả cao không cao thì đều nắm được hết.
Cũng tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ tiến hành bầu Chủ tịch nước.
Xem xét, phê chuẩn việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đối với ông Trương Minh Tuấn, phê chuẩn việc bổ nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức lễ trao huân chương.
Và bằng khen tặng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Đồng chí Nguyễn Hạnh Phúc, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng thư ký, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội đã tới dự buổi lễ.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Hạnh Phúc khẳng định.
Những phần thưởng cao quý là sự ghi nhận của Đảng, Nhà nước.
Đối với những công lao, thành tích xuất sắc của các cá nhân tập thể.
Trong công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội, bảo vệ Tổ quốc.
Đây đều là những tấm gương tận tụy trong công việc, lập nhiều thành tích xuất sắc.
Kiên quyết đấu tranh với các biểu hiện tiêu cực, tham nhũng.
Ban tổ chức đã trao một huân chương lao động hạng nhất, 4 huân chương lao động hạng nhì.
Hai huân chương lao động hạng ba tặng các cá nhân, một huân chương lao động hạng ba tặng một tập thể.
Có thành tích xuất sắc trong công tác, đồng thời trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ tặng 13 cá nhân.
Hai tập thể có thành tích xuất sắc trong tham mưu phục vụ hội nghị thường niên lần thứ 26.
Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương.
Bên lề Hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN lần thứ ba diễn ra vào ngày 25 tháng 10 tới.
Hôm nay tại Hà Nội đã diễn ra phiên khai mạc hội thảo xây dựng khung kết quả kế hoạch công tác.
Của Ủy ban thúc đẩy và bảo vệ quyền phụ nữ và trẻ em ASEAN.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Hội thảo thu hút 20 đại diện về quyền phụ nữ và trẻ em đến từ 10 nước thành viên ASEAN.
Cùng đại diện Ban thư ký ASEAN, UN Women và UNICEF cùng tư vấn khu vực.
Giai đoạn này, Ủy ban thúc đẩy và bảo vệ quyền phụ nữ và trẻ em ASEAN.
Ưu tiên các hạng mục như nâng cao năng lực thể chế của ủy ban.
Xóa bỏ bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em, mua bán phụ nữ và trẻ em.
Kể từ khi thành lập, Ủy ban đã và đang góp phần tích cực đưa các mục tiêu.
Về phụ nữ và trẻ em nêu trong hiến chương ASEAN và trong các văn kiện thành thị thực.
Các kết quả của hội thảo sẽ được báo cáo lên cuộc họp định kỳ lần thứ 17.
Tổ chức vào ngày 20 tháng 10 tới tại Hà Nội.
Thưa quý vị, Việt Nam đang có nhiều tiến bộ về phát triển con người và giảm nghèo đa chiều.
Nhưng vẫn còn những thách thức trong việc giảm bớt chênh lệch giữa các vùng miền và nhóm dân cư.
Thu hẹp khoảng cách giới và giải quyết các vấn đề môi trường.
Đó là thông điệp được chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc.
UNDP đưa ra khi chia sẻ cập nhật số liệu thống kê của Việt Nam năm 2018.
Về các chỉ số phát triển con người và số liệu thống kê nghèo đa chiều toàn cầu.
Theo các chuyên gia của chương trình phát triển Liên Hợp Quốc UNDP.
Thì Việt Nam có thể tự hào về tiến bộ đạt được trong giảm nghèo đa chiều.
Khi giúp 6 triệu người giảm nghèo trong 4 năm, từ năm 2012 đến năm 2016.
Theo chuẩn nghèo đa chiều quốc gia.
Với chỉ số phát triển con người tăng 1,4.
Việt Nam chỉ còn một bậc để vào nhóm các nước có mức phát triển con người cao.
Tuy nhiên, thách thức đặt ra là cần giải quyết tình trạng nghèo thâm căn cố đế.
Tập trung ở các nhóm dân tộc thiểu số sinh sống trong các vùng địa lý khó khăn.
Việt Nam có rất nhiều điều có thể tự hào thông qua các số liệu phát triển con người.
Và nghèo đa chiều được công bố ngày hôm nay.
Việt Nam đã có rất nhiều tiến bộ và đang tiến rất gần.
Tới nhóm phát triển con người cao.
Nếu tăng cường nỗ lực hơn nữa trong việc giảm tỷ lệ chênh lệch.
Giữa các vùng miền và nhóm trung cư.
Tôi tin rằng Việt Nam sẽ sớm nằm trong nhóm này.
Cũng theo các số liệu được công bố.
Chỉ số phát triển con người của Việt Nam thuộc nhóm trung bình cao.
Việt Nam đã có những tiến bộ ấn tượng.
Thực hiện tốt công tác lĩnh vực y tế và giáo dục nhưng tăng trưởng chậm về thu nhập.
Tiến bộ trong phát triển con người ở Việt Nam.
Đi kèm với mức tăng khá thấp về bất bình đẳng.
So với các nước trong khu vực châu Á và Thái Bình Dương.
Chỉ số bất bình đẳng giới GII của Việt Nam đứng thứ 67 trong tổng số 160 nước.
Và cần thu hẹp khoảng cách trong giáo dục giữa các vùng miền và các nhóm dân cư.
Bên cạnh đó, Việt Nam cần ưu tiên giải quyết một số lĩnh vực khác.
Về cơ bản thì thu nhập là đóng vai trò rất là quan trọng trong cái nghèo đa chiều này.
Tức là cấu phần rất quan trọng.
Thế nhưng mà nó còn những cấu phần khác về những cái thiếu hụt.
Về giáo dục, về y tế hay là những nổi lên là vấn đề tiếp cận nước sạch.
Vệ sinh môi trường.
Đấy là những cái chiều mà hiện nay là tại một số vùng ở Việt Nam.
Cái mức độ thiếu hụt nó tương đối cao.
Ngày công bố chỉ số phát triển con người và nghèo đa chiều năm nay, 17 tháng 10.
Cũng là ngày quốc tế xóa đói giảm nghèo.
Chủ đề năm nay là đồng hành cùng những người nghèo nhất.
Để xây dựng một thế.
để xây dựng một thế giới
Quyền và nhân phẩm của tất cả mọi người được coi trọng.
Nhắc nhở chúng ta việc đảm bảo tiếp cận những nhu cầu cơ bản.
Như nước, thực phẩm, nơi ở hoặc sự an toàn là tôn trọng quyền.
Và nhân phẩm của hàng triệu người.
Tiếp nối chương trình, định hướng chính sách về sửa đổi luật bảo hiểm y tế.
Cần quản lý xe đạp điện như xe cơ giới.
Để quản lý phương tiện, quản lý lưu thông, góp phần hạn chế tai nạn giao thông.
Thưa quý vị, nhằm tổng kết đánh giá những vấn đề trọng tâm trong chính sách bảo hiểm y tế.
Và đề xuất các định hướng sửa đổi luật bảo hiểm y tế.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức hội thảo định hướng chính sách về sửa đổi luật bảo hiểm y tế.
Quá trình thực hiện lộ trình tiến tới bảo hiểm y tế toàn dân ở Việt Nam đã đạt được kết quả tích cực.
Đến nay, tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế ước đạt 86,9% dân số.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện luật bảo hiểm y tế vẫn còn một số hạn chế, bất cập trong quy định tổ chức thực hiện.
Vì vậy, việc sửa đổi luật bảo hiểm y tế là cần thiết nhằm khắc phục khó khăn vướng mắc.
Để bảo hiểm y tế là công cụ hữu hiệu trong chăm sóc sức khỏe toàn dân theo hướng công bằng, hiệu quả.
Tại hội thảo, các đại biểu được cập nhật thông tin về thực trạng triển khai chính sách pháp luật bảo hiểm y tế.
giai đoạn 2015-2018, thảo luận về những tồn tại bất cập của luật bảo hiểm y tế hiện hành.
Trên cơ sở đó, các đại biểu xác định cách tiếp cận sửa đổi luật bảo hiểm y tế dựa trên bài học kinh nghiệm trong nước, quốc tế.
Hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Học viện Bưu chính Viễn thông đã tổ chức hội nghị quốc tế về công nghệ tiên tiến trong truyền thông năm 2000.
Với sự tham dự của các viện nghiên cứu, trường đại học, các hãng công nghệ.
Nhà cung cấp dịch vụ điện tử viễn thông, công nghệ thông tin trong và ngoài nước và 150 nhà nghiên cứu, chuyên gia trong lĩnh vực thông tin truyền thông.
Tại hội nghị, các chuyên gia tập trung vào trao đổi và công bố kết quả những công trình nghiên cứu, phân tích, đánh giá khoa học về xu hướng công nghệ thế hệ tiếp theo.
Trong lĩnh vực di động, đặc biệt là những công nghệ truyền thông cho hệ thống IoT, thành phố thông minh và cách mạng 4.0.
Theo các chuyên gia, xu hướng nghiên cứu điện tử và truyền thông mới nhằm cung cấp giải pháp mạng lưới cũng như thiết bị điện tử được dùng trong nhiều lĩnh vực kinh tế, xã hội.
Vạn vật kết nối dần trở thành dịch vụ cơ bản trong băng rộng di động và viễn thông.
Do đó, nghiên cứu và phát triển cảm biến, nền tảng và mạng kết nối cũng vô cùng quan trọng.
Nghiên cứu của các nhà khoa học và học giả đã đóng góp đáng kể đến sự phát triển công nghệ thông tin, kết nối giữa các nhà khoa học Việt Nam với các nhà khoa học quốc tế.
Để cùng nhau giải quyết bài toán về công nghệ thông tin tiên tiến trong truyền thông.
Thưa quý vị và các bạn, xe đạp điện là loại phương tiện sử dụng được cả trạng thái động cơ và thô sơ.
Dù tiện dụng, thế nhưng khi ở trạng thái động cơ, phương tiện này dễ gây mất an toàn khi có nhiều thanh thiếu niên điều khiển xe đạp điện cố tình vi phạm khi tham gia giao thông.
Thực tế này đã cho thấy cần quản lý xe đạp điện ở mức cao hơn, đưa vào nhóm xe cơ giới để có biện pháp quản lý phù hợp hơn khi tham gia giao thông.
Hình ảnh học sinh ngang nhiên sử dụng xe đạp điện không đội mũ bảo hiểm hay không chấp hành luật giao thông có thể thấy hàng ngày trước các cổng trường trung học trên địa bàn thành phố.
Đối với nhiều em, dù sử dụng xe đạp điện nhưng còn chưa có bằng lái, chưa hiểu rõ về luật an toàn giao thông đường bộ.
Mặc dù đã có quy định bắt buộc phải đội mũ bảo hiểm khi điều khiển những phương tiện như trên, nhưng đa phần người điều khiển đều phớt lờ, cố tình vi phạm.
Ngoài ra với kiểu dáng nhỏ gọn, tiện lợi khi sử dụng lại không cần bằng lái nên được nhiều phụ huynh lựa chọn cho con em đến trường.
Vì thế, nhiều học sinh khi điều khiển xe đạp điện đã cố tình phóng nhanh, vượt ẩu, gây nguy hiểm cho chính mình và những người xung quanh.
Cái nhất là về độ an toàn là không có độ an toàn thì các cháu không đội mũ bảo hiểm bao giờ cả.
Cái thứ hai nữa là các cháu đi vẫn còn mải chơi, trò chuyện rồi nô đùa.
Nhiều khi là ảnh hưởng đến cái giao thông xung quanh, ví dụ như ô tô, nhiều khi người ta không tránh kịp hoặc là xe máy, lắm khi là va chạm, mà cái điều ấy là rất nguy hiểm.
Theo quy định, vận tốc tối đa của xe đạp điện là 25 km một giờ.
Nhưng thực tế, người đi xe này thường sử dụng đến 40 km một giờ, ngang với vận tốc của xe máy di chuyển trong nội thành, rất dễ bị tai nạn giao thông.
Trước thực trạng trên, mới đây Cục Đăng kiểm Việt Nam đã đưa ra đề xuất cần sửa quy định trong luật giao thông đường bộ đối với xe đạp điện.
Coi phương tiện này là phương tiện cơ giới để quản lý phương tiện, quản lý lưu thông, góp phần hạn chế tai nạn giao thông.
Thưa quý vị, đêm qua, Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã nhận được thông tin từ thuyền trưởng của tàu khách Ovation of the Seas, quốc tịch Bahama.
Với nội dung hành khách trên tàu tên là Jonel Vanier, sinh năm 1965, quốc tịch Canada, bị suy hô hấp phải thở oxy, cần được trung tâm cứu nạn khẩn cấp.
Ngay sau khi xác minh thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã điều động tàu tìm kiếm cứu nạn SAT 413 từ Vũng Tàu đi cứu nạn.
Sau khi tiếp cận và chăm sóc y tế cho nạn nhân, lực lượng cứu nạn đã khẩn trương đưa nạn nhân về bờ.
Và thông báo tình hình cứu nạn hành khách bị nạn tới Đại sứ quán Canada tại Việt Nam.
Để phối hợp giải quyết.
Thưa quý vị, Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Hà Nội vừa tổ chức phát động cuộc thi ảnh nghệ thuật quốc tế với chủ đề Tự hào Hà Nội.
Thiết thực kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô mùng 10 tháng 10, cuộc thi nhằm góp phần tăng cường công tác tuyên truyền, quảng bá về lịch sử, văn hóa và con người thủ đô.
Tôn vinh giá trị của Hà Nội nghìn năm văn hiến, thành phố vì hòa bình với bạn bè quốc tế. Thời gian nhận.
Doanh nghiệp Anh Quốc tại Việt Nam. Giải.
Thưa quý vị, các bộ trưởng tài chính APEC vừa đưa ra một số đề xuất nhằm thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và tài chính toàn cầu.
Nội dung này nằm trong bản tuyên bố chung của Hội nghị Bộ trưởng Tài chính APEC vừa kết thúc tại Papua New Guinea.
Theo tuyên bố chung, các bộ trưởng tài chính cảnh báo những rủi ro đối với kinh tế toàn cầu gia tăng trong 6 tháng qua.
Những rủi ro này bao gồm căng thẳng thương mại và địa chính trị gia tăng, mức nợ công cao, những lỗ hổng về tài chính, bất bình đẳng và tăng trưởng yếu kém.
Do đó, các nền kinh tế APEC cần thúc đẩy các chính sách và cải cách giúp nâng cao năng suất và tiềm năng tăng trưởng, từ đó đẩy nhanh tốc độ tăng trưởng hiện nay và nâng cao triển vọng tăng trưởng trung hạn.
Tuyên bố nhấn mạnh tài chính toàn diện là yếu tố then chốt trong phát triển và tăng trưởng bao trùm.
Việc tăng cường phát triển cơ sở hạ tầng đóng vai trò quan trọng nhằm nâng cao năng suất, tính cạnh tranh, sự kết nối, tạo việc làm và thúc đẩy tăng trưởng trong khu vực.
Các bộ trưởng tài chính APEC đề xuất tăng cường đầu tư vào cơ sở hạ tầng nên là một ưu tiên của châu Á Thái Bình Dương trong bối cảnh khu vực này đối mặt với tình trạng thiếu nguồn tài chính cho phát triển cơ sở hạ tầng.
Nhu cầu đầu tư vào cơ sở hạ tầng gia tăng có thể được đáp ứng bằng cách đa dạng hóa các nguồn tài chính dài hạn sẵn có và thu hút sự tham gia của lĩnh vực tư nhân.
Bên cạnh đó, hội nghị cũng tìm cách thức tăng cường hợp tác quốc tế nhằm tăng tính minh bạch và giảm thuế quan, đồng thời giải quyết những vấn đề bảo hiểm và hỗ trợ tài chính nhằm giảm thiểu rủi ro thiên tai.
Bộ Tài chính Mỹ thông báo tiếp tục duy trì giám sát chặt chẽ hoạt động tiền tệ của một số quốc gia mà Mỹ cho là bất công, trong đó có Nhật Bản, Trung Quốc, Đức, Ấn Độ, Hàn Quốc và Thụy Sĩ.
Bộ Tài chính Mỹ cho biết bộ này đang triển khai những biện pháp mạnh nhằm bảo đảm các đối tác thương mại của Mỹ dỡ bỏ các rào cản bất công cản trở thương mại tự do, công bằng và có đi có lại.
Đối với Trung Quốc, Bộ Tài chính Mỹ cho rằng sự thiếu minh bạch của nước này về tỷ giá hối đoái và việc đồng nhân dân tệ giảm giá mạnh gần đây là mối lo ngại đặc biệt đối với Mỹ.
Với Nhật Bản, Bộ Tài chính Mỹ tiếp tục quan ngại về tình trạng thâm hụt thương mại giữa Mỹ và Nhật Bản.
Dù thừa nhận Nhật Bản không can thiệp vào thị trường ngoại hối trong gần 7 năm qua, song bộ này nhấn mạnh hy vọng biện pháp can thiệp chỉ được áp dụng trong những trường hợp đặc biệt và có sự tham vấn phù hợp.
Đề cập đến kế hoạch tăng thuế tiêu dùng của Nhật Bản lên 10% vào tháng 10 năm 2019, báo cáo của Bộ Tài chính Mỹ cho rằng chính quyền của Thủ tướng Shinzo Abe cần bảo đảm triển khai đầy đủ các biện pháp cần thiết nhằm duy trì tăng trưởng kinh tế.
Đối với Hàn Quốc, báo cáo ghi nhận thặng dư thương mại của nước này với Mỹ.
Giảm xuống 21 tỷ đô la trong quý tư. Bộ Tài chính Mỹ sẽ theo dõi chặt chẽ kế hoạch của chính quyền Seoul nhằm tăng tính minh bạch trong hoạt động can thiệp vào tỷ giá hối đoái.
Ngân hàng Thế giới cho biết Triều Tiên được hoan nghênh gia nhập thể chế tài chính này với tư cách là một thành viên khi Bình Nhưỡng đáp ứng được những mong đợi của cộng đồng quốc tế về hòa bình và ổn định.
Theo đại diện Ngân hàng Thế giới, Triều Tiên sẽ nhận được sự hỗ trợ từ 198 thành viên.
Chỉ khi Bình Nhưỡng thực hiện cam kết phi hạt nhân hóa. Tuy nhiên, Triều Tiên cần chuyển đổi thành nền kinh tế cởi mở hơn để nhận được sự hỗ trợ này.
Để trở thành thành viên của Ngân hàng Thế giới, trước tiên Triều Tiên cần gia nhập Quỹ tiền tệ quốc tế.
Tiếp theo đó, Bình Nhưỡng sẽ trải qua một số thủ tục của hai tổ chức này, bao gồm việc chia sẻ thông tin về nền kinh tế trong nước.
Mặc dù sẽ mất thời gian để hoàn tất các thủ tục để trở thành thành viên đầy đủ của Ngân hàng Thế giới, song tổ chức này vẫn cân nhắc sự hỗ trợ kỹ thuật và tài chính cho Triều Tiên, giống như với những quốc gia khác. It will be on show at an expected military in the difficult line it continues to walk between proud isolation and international engagement, between showing off.
Tại phiên họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc vào tháng trước, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã bày tỏ sẵn sàng gia nhập Quỹ tiền tệ quốc tế và Ngân hàng Thế giới cùng các cơ quan quốc tế khác để mở cửa nền kinh tế.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.